Tại Bình Dương ngày 4 tháng 5, đoàn giám sát Quốc hội do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương, từ năm 2014 đến năm 2018, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 80 vụ cháy.
Hai vụ nổ làm chết 12 người, bị thương 10 người, tài sản thiệt hại ước tính khoảng hơn 300 tỷ đồng.
Để việc thực hiện chính sách pháp luật phòng cháy chữa cháy của tỉnh trong thời gian tới đạt hiệu quả.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị tỉnh Bình Dương tiếp tục thực hiện chỉ thị số 47 của Ban Bí thư.
Coi việc chấp hành quy định về phòng cháy chữa cháy là một trong những tiêu chí đánh giá chất lượng hoạt động.
Điều hành, quản lý của các cơ quan đơn vị, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, nâng cao chất lượng nghiệp vụ.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ để hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản khi có cháy nổ xảy ra.